Tình trạng di cư tự do, kết hôn không giá thú giữa cư dân hai bên biên giới Việt Nam và Lào.
Tại địa bàn tỉnh Sơn La vẫn còn tồn tại.
Để giải quyết vấn đề này, chính phủ hai nước Việt Nam và Lào đã có thỏa thuận giải quyết vấn đề di cư tự do.
Và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới.
Nhờ đó, nhiều công dân Lào đang sinh sống tại Sơn La khi có nguyện vọng và đủ điều kiện đã được nhập quốc tịch Việt Nam.
Chị Mùa Thị Mụa sinh ra ở Lào nhưng lấy chồng tại bản Phiêng Cài, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu đã gần 10 năm nay.
Hai vợ chồng anh chị đã có hai con nhưng chị vẫn chưa có quốc tịch.
Không những thế, việc đăng ký kết hôn của hai vợ chồng cũng chưa được thực hiện.
Cùng với việc không có quốc tịch, chị cũng không được nhập hộ khẩu vào nhà chồng.
Vì vậy chị cũng không được cấp thẻ bảo hiểm y tế hay các giấy tờ tùy thân khác.
Về làm dâu ở bên này đã lâu.
Được chồng và mọi người trong gia đình cũng như bà con trong bản thương yêu, quý mến.
Nhưng do không chính thức được công nhận là vợ chồng hợp pháp.
Nên tôi cũng rất muốn được nhập quốc tịch Việt Nam để hưởng các chính sách của nhà nước.
Bản Phiêng Cài, xã Lóng Sập giáp với cụm bản Pa Háng, Hủy Hiềng, huyện Sốp Pâu, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Từ lâu bà con hai bên biên giới đã có truyền thống gắn bó, đoàn kết trong đời sống.
Chính vì vậy, ở bản Phiêng Cài có 80 hộ dân.
Thì có tới 30 cặp vợ chồng kết hôn không giá thú.
Sau nhiều năm mong mỏi, chờ đợi, vừa qua các công dân Lào.
Trong đó chủ yếu là phụ nữ đã được công nhận là công dân Việt Nam.
Tất cả các cặp vợ chồng thì cũng rất là mong chờ từ rất lâu rồi.
Rồi là cái đời sống xã hội với lại cái hạnh phúc của những cặp gia đình này.
Vấn đề người di cư tự do kết hôn không giá thú là vấn đề có tính lịch sử.
Đã tồn tại nhiều năm qua.
Để xử lý vấn đề này, ngày 8 tháng 7 năm hai nghìn.
Hai chính phủ Việt Nam và Lào đã ký thỏa thuận giải quyết vấn đề di cư tự do.
Và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.
Tại Sơn La, tỉnh đã trình trưởng đoàn đại biểu biên giới phê duyệt 350 trường hợp.
Trong đó có 11 trường hợp di cư tự do, 339 trường hợp kết hôn không giá thú.
Sau khi được phê duyệt, đã có 294 công dân đủ điều kiện.
Và được Chủ tịch nước ra quyết định cho phép nhập quốc tịch Việt Nam.
Sau khi được nhập quốc tịch Việt Nam.
Các công dân là được hưởng những quyền và chấp hành những nghĩa vụ của công dân Việt Nam.
Theo hiến pháp và pháp luật của Việt Nam.
Và các huyện biên giới sẽ phải tiếp tục chỉ đạo.
Thực hiện nốt những cái văn bản giấy tờ có liên quan đến công tác hộ tịch.
Cho công dân được nhập quốc tịch.
Lần này. Ý nghĩa hết sức to lớn đối với.
Những người di cư tự do từ Lào sang Việt Nam.
Một dấu mốc là cái tình hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Lào.
Và đặc biệt nữa là đối với 294 người này là những người là tự nguyện.
Là có đơn xin nhập quốc tịch Việt Nam.
Tự nguyện là tuân thủ hiến pháp pháp luật của Việt Nam.
Có nhà ở canh tác ổn định, không vi phạm pháp luật Việt Nam.
Và có tên gọi Việt Nam.
Trong thời gian tới, các huyện biên giới ở Sơn La tiếp tục ra soát những trường hợp di cư tự do.
Kết hôn không giá thú trước ngày 8 tháng 7 năm 2013.
Các cơ quan chức năng quản lý chặt chẽ việc xuất nhập cảnh của công dân Lào.
Và công dân Việt Nam trong vùng biên giới hai nước.
Từ đó nhằm hạn chế đến mức thấp nhất các trường hợp di cư tự do.
Kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.